Công an tỉnh Trà Vinh đã mở cuộc họp báo, công bố kết quả điều tra truy xét vụ cướp tài sản xảy ra tại phòng giao dịch Duyên Hải Vietcombank chi nhánh Trà Vinh.
Nghi phạm được xác nhận là Lê Lâm Hưng, sinh năm 1988, kỹ sư làm việc trong một dự án nhiệt điện tại tỉnh Trà Vinh.
Giám đốc Công an tỉnh Trà Vinh cho biết, bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau 10 ngày vụ cướp xảy ra, các đơn vị nghiệp vụ đã xác định được nghi phạm và tiến hành bắt giữ.
Nghi phạm là Lê Lâm Hưng, sinh năm 1988, đang làm việc tại khu vực nhà máy nhiệt điện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Bước đầu, đối tượng đã khai nhận một mình thực hiện vụ cướp.
Theo lời khai của Hưng, do cá độ bóng đá, cờ bạc dẫn đến nợ nần. Để có tiền trả nợ, Hưng nảy sinh ý định cướp ngân hàng.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ được toàn bộ số ngoại tệ là 35.900 đô la Mỹ cùng một số ít tiền Việt Nam đồng tang vật trong vụ cướp.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra để làm rõ.